Công tác điều trị cho người bệnh trên thế giới cũng như ở Việt Nam còn khó khăn khi chưa có thuốc đặc hiệu và vaccine phòng ngừa.
Trước tình hình đó, mới đây các bác sĩ đã đưa ra một hướng điều trị theo phương pháp mới.
Đó là sử dụng huyết tương của chính người phục hồi đã từng bị nhiễm COVID-19 để điều trị cho các bệnh nhân COVID-19 với thể trung bình, nặng và nghiêm trọng.
Với phương pháp này, Bộ Y tế đã kêu gọi người bệnh đã khỏi COVID-19 tham gia hiến huyết tương.
Thông tin này nhanh chóng nhận được sự quan tâm của cộng đồng mạng.
Bởi đây không chỉ là cách giúp cho các bệnh nhân nhiễm COVID-19 có thêm cơ hội được khỏi bệnh.
Mà trên hết, điều này mang ý nghĩa nhân văn sâu sắc, tinh thần đoàn kết, tương thân tương ái của người dân Việt Nam.
Tôi xin đăng ký hiến huyết tương.
tôi là bệnh nhân thứ một trăm chín mươi sáu
Nhà nước, bệnh viện đã quá chu đáo và vất vả.
Vì người bệnh là chúng tôi.
Tôi nằm viện điều trị gần 3 tháng, được điều trị chăm sóc chú đáo.
Chúng tôi được miễn phí từ cái khăn mặt đến bàn chải đánh răng.
Đây là cơ hội để tôi làm điều có ích, đền đáp sự chăm sóc của mọi người khi tôi mắc bệnh.
Tôi vô cùng biết ơn.
Tôi tự hào và thấy may mắn khi là người Việt Nam.
Việt Nam cố lên.
Tôi yêu Việt Nam.
Đó là những dòng chia sẻ của bệnh nhân 196 khi biết được thông tin Bộ Y tế kêu gọi những người đã khỏi COVID-19 tham gia hiến huyết tương.
Hưởng ứng lời kêu gọi của Bộ Y tế, ngoài bệnh nhân 196 cũng đã có rất nhiều người có nghĩa cử cao đẹp muốn tham gia hiến tặng.
Đông đảo cư dân mạng cũng đã chia sẻ với lời kêu gọi ý nghĩa này.
Đây là dịp tốt để các bạn tri ân những thầy thuốc đã điều trị và phục vụ mình trong thời gian các bạn nhiễm bệnh.
Rất mong những người đã khỏi hết lòng vì đồng bào, cống hiến huyết tương.
Để đem lại niềm vui cho những người bệnh khác.
Cần lắm những nghĩa cử cao đẹp, giúp người là giúp mình, rất mong những người khỏi bệnh cùng hưởng ứng.
Chỉ sau vài ngày được phát động, tính đến nay đã có 17 người tình nguyện hiến huyết tương.
Tuy nhiên, hiện chỉ mới có hai người đủ điều kiện, đó là một nam bác sĩ và một nữ điều dưỡng.
Bởi theo quy định, người hiến phải đáp ứng các điều kiện là người từng mắc COVID-19, đã khỏi bệnh.
Xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2, xuất viện ít nhất 14 ngày.
Không còn triệu chứng lâm sàng, tuổi từ 18 đến 65, nặng trên 50 kg với nam và trên 45 kg với nữ.
Người hiến sẽ phải sàng lọc các xét nghiệm như HIV, viêm gan B, lao, giang mai và các yếu tố như viêm.
Chống đông nhằm đảm bảo hiến tặng nguồn huyết tương sạch.
Đây là lần đầu tiên cho phép việc sử dụng huyết tương người bệnh đã khỏi để điều trị.
Cũng là điểm mới trong phác đồ điều trị bệnh nhân COVID-19 được sửa đổi lần thứ tư ở Việt Nam hiện nay.
Mong sao phương pháp này đạt hiệu quả cao, giúp bệnh nhân mau bình phục.
Cách này vừa khoa học lại vô cùng nhân văn, nhân đạo.
Phương pháp này nên áp dụng điều trị sớm cho những người cao tuổi, người nhiều bệnh nền hoặc đang chuyển biến nặng.
Sử dụng huyết tương có khi còn có ích trong việc chế tạo vaccine.
Việc sử dụng huyết tương điều trị cho người bệnh đã được sử dụng tại Trung Quốc và một số nước ở châu Âu.
Trên thế giới cũng ghi nhận phương pháp này từng được sử dụng để điều trị bệnh bại liệt, sởi, quai bị và cúm.
Thậm chí bệnh sát năm 2003.
Dự kiến lần đầu tiên, 10 bệnh nhân COVID-19 thể nặng tại Bệnh viện Đà Nẵng sẽ được nhận huyết tương.
Chứa kháng thể chống SARS-CoV-2 để điều trị bệnh.
Nhiều cư dân mạng đã bày tỏ nguyện vọng được tham gia và mong muốn lan tỏa nghĩa cử cao đẹp nhân văn này.
Nếu máu tôi cứu được những người bị nhiễm COVID-19, tôi chắc chắn sẽ không ngần ngại mà tình nguyện tham gia.
Mong có nhiều người tình nguyện hiến máu để cứu người nhiễm Covid.
Đây là cơ hội để cứu người mà không phải ai cũng làm được.
Cả nước đã đóng góp công sức, đồng lòng trong trận chiến chống Covid-19 lần thứ nhất.
Mong rằng những bệnh nhân đã được chữa khỏi này sẽ góp phần vào cuộc chiến chống Covid lần thứ hai này.
Trong bối cảnh vẫn chưa có thuốc điều trị đặc hiệu đối với COVID-19.
Thì việc sử dụng huyết tương được đánh giá là một liệu pháp mới có tiềm năng nhằm tăng thêm công cụ điều trị.
Và được kỳ vọng sẽ cứu được bệnh nhân nguy cơ nặng đến tử vong.
Trao cơ hội để ít nhất một người bị nhiễm COVID-19 có thể trung bình, nặng hoặc nghiêm trọng khác được chữa bệnh.
Với việc làm mang đầy tính nhân văn, đó là hiến tặng huyết tương từ những người đã khỏi bệnh COVID-19.
Hãy cùng lan tỏa thông điệp ý nghĩa này.
Còn quý vị, quý vị nghĩ sao về việc làm này?
Hãy tương tác với chúng tôi trên fanpage chính thức của Truyền hình Công an Nhân dân. Vâng, hiến huyết tương là việc làm rất ý nghĩa vì một người mắc Covid-19 khỏi bệnh nếu hiến huyết tương thì có thể giúp ích cho việc điều trị ít nhất là một bệnh nhân Covid-19 thể trung bình, nặng hoặc nghiêm trọng khác, trao cho họ cơ hội được chữa khỏi bệnh. Việc hiến này là hoàn toàn tự nguyện, người cho có quyền chấm dứt tham gia hiến tặng bất cứ lúc nào.
vâng hiến huyết tương là việc làm rất ý nghĩa vì một người mắc covid mười chín khỏi bệnh
nếu hiến huyết tương thì có thể giúp ích cho việc điều trị ít nhất là một bệnh nhân covid mười chín thể trung bình nặng hoặc nghiêm trọng khác
Đại học chuyên ngành cờ vua, thạc sĩ quản lý giáo dục. Ông Trinh là con trai của ông Nguyễn Nhân Chiến, ủy viên Trung.

vâng và hiện tại những người bệnh covid mười chín đã khỏi có ý định hiến tạo huyết tương
có thể liên hệ đến số điện thoại đường dây nóng một nghìn chín trăm linh ba nghìn hai trăm hai mươi tám